Chết tại chỗ, 7 người khác bị thương. Chỉ chưa đầy 1 giờ đồng hồ từ khi nhận được tin báo của nạn nhân về việc xảy ra vụ án giết người cướp tài sản tại ấp Xẻo Nhầu A, xã Tân Thạnh, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang, lực lượng công an huyện An Minh đã triển khai lực lượng và bắt được đối tượng gây án, thu hồi tài sản trả lại cho nạn nhân.
Khoảng 21 h 30 phút ngày 24 tháng 12, nhận được tin báo có một nạn nhân là đàn ông khoảng 55 tuổi bị đâm trọng thương tại khu vực cảng cá Xẻo Nhau.
Lãnh đạo công an huyện An Minh chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường, tiến hành công tác khám nghiệm, truy bắt đối tượng.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt được đối tượng gây án.
Được sự cái thông báo của cơ quan điều tra của mình đó, thì dân người ta có cái ý thức cảnh giác là thấy thằng này nó có biểu hiện nghi vấn là không bình thường.
Cho nên là báo cáo với lực lượng công an huyện thì công an huyện kết hợp với công an xã là mời đối tượng đi về xã.
Qua làm việc, đấu tranh làm việc đó thì nó thừa nhận là hành vi dùng dao đâm vào cái nạn nhân để cướp đi chiếc xe.
Đó là đối tượng Tô Nhật Khánh, 20 tuổi, trú thị trấn Vĩnh Thuận, huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, Khánh khai nhận do cần tiền nên Khánh đã nảy sinh ý định cướp xe ôm đem bán để lấy tiền tiêu xài.
Sau đó Khanh đến bến xe ôm tại khu vực chợ Thứ Bảy, huyện An Biên, thuê ông Nguyễn Hoàng Khiêm chở xe ôm đến ấp Xẻo Nhàu A, xã Tân Thạnh, huyện An Minh.
Trên đường đi đến khu vực cảng cá Xẻo Nhau, thấy vắng người, Khánh đã ra tay hành động.
Khi cản thấy có người mới quay lên cách đó khoảng 5 mét, cho bộ làm đố bọc đồ, quay lại giờ thắng xe lại tay.
Giò trái bỏ xuống đất, giò phải mình để trên xe. Tay trái ôm vào bụng, tay phải dao đâm bốn nhát.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Kiên Giang đã xảy ra nhiều vụ án giết người cướp tài sản với thủ đoạn thuê người chở xe ôm rồi tìm cách để giết nạn nhân.
Sau đó cướp xe.
Để tránh được hậu quả đáng tiếc xảy ra, người dân và đặc biệt là những người hành nghề xe ôm cần nâng cao cảnh giác khi chở khách lạ vào ban đêm.
Thông tin đáng chú ý đến từ Hà Tĩnh, một lượng lớn hàng hóa không có giấy tờ và 19 đầu động vật, tổng giá trị hàng trăm triệu đồng vừa được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh phát hiện, bắt giữ trên một xe ô tô khách vào tối ngày hôm qua.
Cụ thể vào lúc 21 h 30 phút ngày hôm qua, tổ tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Tĩnh tuần tra trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn thị xã Hồng Lĩnh thì phát hiện xe ô tô Hoàng Long biển kiểm soát 79D 5649 chạy tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Hải Phòng.
Do Phạm Ngọc Quỳnh trú tại Cẩm Phả, Quảng Ninh điều khiển có nhiều biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở một thùng xốp, bên trong đựng 19 đầu khỉ được ướp lạnh, 144 hộp sữa nhập ngoại, gần 900 lọ nước yến chưa rõ nguồn gốc xuất xứ.
Bộ máy thu phát sóng vô tuyến và 12 thùng đựng phụ kiện đèn trang trí nội thất, ước tính trị giá lên đến hàng trăm triệu đồng.
Toàn bộ lô hàng nói trên đều không có các giấy tờ liên quan. Lái xe Phạm Ngọc Quỳnh khai nhận vận chuyển số hàng trên từ thành phố Hồ Chí Minh ra cho các chủ hàng ở các tỉnh phía Bắc để tiêu thụ.
Trong khi đó, tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, cơ quan chức năng cũng vừa phát hiện và thu giữ nhiều hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cụ thể, công an.
Huyện Long Điền phát hiện nhà trọ của ông Ngô Văn Hiện ở ấp An Thạnh, xã An Ngãi đang tàng trữ 1.800 gói thuốc lá hiệu Z, 600 gói thuốc lá hiệu Hero. Đây là thuốc lá ngoại nhập lậu.
Làm việc với cơ quan công an, ông Hiện trình bày căn nhà trên ông cho một người không rõ danh tính thuê để làm kho chứa hàng, hiện người này đang bỏ trốn.
Trước đó, Công an thị trấn Long Hải, huyện Long Điền cũng đã kiểm tra kho chứa hàng của bà Nguyễn Thị Vẽ, trú tại khu phố Hải Bình, thị trấn Long Hải và thu giữ khoảng 5 tấn đường mang nhãn hiệu Thái Lan. Xinh ta. Chụp hình tang vật á.
Khoảng 500 kg đường mang màu sắc khác nhau, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online ngày 29 tháng 12 của truyền hình Công an Nhân dân. Những thông tin đáng chú ý về tình hình an ninh trật tự sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị trong bản tin 113 online cập nhật vào lúc 14 giờ 55 phút chiều nay. Mời quý vị cùng theo dõi. Còn bây giờ chương trình An ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục với sự dẫn dắt của chị Thu Thủy và Bích Liên. Vâng ạ, cảm ơn biên tập viên Linh Chi với những thông tin mà chị vừa cung cấp cho khán giả ANTV. Cảm ơn chị. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã từ ba đơn vị khác nhau của Công an tỉnh Quảng Ninh đối với ba đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an tp Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Vương.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn La Vân, xã Ninh Giang, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Đối tượng này có sẹo kích thước 1 x 0,2 cm ngay đuôi lông mày trái.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh là đối tượng Bùi Văn Đượm, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại khu Hợp Thành, phường Phương Nam, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Và đối tượng Dương Văn Doanh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại khu 7, phường Nam Hòa, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh, bị công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp.